Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua, mưa lớn liên tục kéo dài đã gây sạt lở nghiêm trọng.
Tại xã Đưng Cơ Nớ, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Tuy không thiệt hại về người nhưng mưa lớn không những gây nguy hiểm trước mắt.
Mà còn có nguy cơ tiếp tục sạt lở trong thời gian tới cho địa phương này.
Ngoài khu vực ngay sau trụ sở Ủy ban nhân dân xã Đưng Cơ Nớ bị sạt lở với lượng bùn đất lớn.
Thì ba địa điểm khác trên địa bàn xã cũng đã bị lượng bùn đất.
Đe dọa cuộc sống của người dân hoặc gây ách tắc giao thông.
Theo số liệu ban đầu, đường Trường Sơn Đông sạt lở một điểm dài khoảng 20 mét.
Một số vị trí mặt đường và hệ thống thoát nước bị xói trôi hoặc vùi lấp.
Nhiều đoạn đường giao thông nông thôn cũng đã bị hư hỏng.
Về tài sản có 3 hộ đồng bào dân tộc thiểu số bị thiệt hại khoảng 70%.
Hai hộ khác bị thiệt hại về công trình phụ, ước tính trị giá thiệt hại khoảng 400 triệu đồng.